Chính phủ vừa đồng ý với đề nghị của Bộ Tài chính về việc thí điểm hàng hóa trung chuyển được vận chuyển giữa các cảng biển quốc tế có khu vực trung chuyển áp dụng cho cụm cảng khu vực Thành phố Hồ Chí Minh và Cái Mép Thị Vải để xuất khẩu.
Theo đó, trước mắt, thủ tục áp dụng đối với hàng hóa quá cảnh trung chuyển thực hiện theo quy định của Nghị định số 187/2013 NDCP và Nghị định số 08/2015 NDCP của Chính phủ.
Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính, các cơ quan liên quan khẩn trương nghiên cứu, sửa đổi, bổ sung quy định về cấp phép quá cảnh trung chuyển hàng hóa thuộc danh mục hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu theo giấy phép theo hướng đơn giản hóa thủ tục hành chính, đáp ứng yêu cầu thực tế.
Giao Bộ Tài chính hướng dẫn thủ tục hải quan để thực hiện, bảo đảm quản lý chặt chẽ, đồng thời khẩn trương nghiên cứu sửa đổi, bổ sung Nghị định số 08/2015 NDCP, bảo đảm phù hợp, tạo thuận lợi cho hoạt động của doanh nghiệp theo trình tự thủ tục rút gọn.